Quy định về mức xử phạt tiền từ 15 cho đến 30 triệu đồng đối với những người sau khi đạt danh hiệu tại các cuộc thi người đẹp, người mẫu nhưng có hành vi không phù hợp với chuẩn mực đạo đức xã hội, thuần phong mỹ tục, truyền thống văn hóa Việt Nam.
Hoa hậu, hoa khôi thì bị phạt tiền, còn đối với những phụ nữ Việt Nam khác thì như thế nào?
Để mà đánh giá nhân cách của con người thì có vẻ như là nó hơi khập khiễng, đúng không ạ? Vẻ đẹp tâm hồn thì bao giờ cũng quan trọng cả, chứ không phải đến bây giờ vẻ đẹp tâm hồn mới quan trọng. Tuy nhiên ý,
Nói về một người đẹp ấy.
Mà chúng ta chỉ nói về vẻ đẹp tâm hồn thôi.
Thì tôi e rằng chưa đủ. Một người đẹp tôi cho.
Rằng là trước hết phải đẹp đã, người con gái.
Đấy, nên dành thời gian.
Dành công sức và trí tuệ.
Để làm giàu cái vẻ đẹp tâm hồn của mình.
Và khi đấy cô ta mới thật sự là đẹp. Cảm ơn ông về những chia sẻ của ông vừa rồi. Xin cảm ơn ông. Xã hội Việt Nam không cấm bạn tự do.

Hoa hậu, hoa khôi, những gương mặt.
Đại diện cho hình ảnh của người phụ nữ Việt.
Thì lại càng phải làm gương.
Nên ý thức giữ gìn hình ảnh của mình.
Trong lòng công chúng, xứng đáng với.
Danh hiệu mà mình đạt được.